các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bệnh viện Nhi Trung ương đã tổ chức họp báo thông tin về tình hình sức khỏe bệnh nhi hiện nay và hiện cháu bé đang được điều trị tại khoa điều trị tích cực nội khoa Bệnh viện Nhi Trung ương. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết đêm ngày 13 tháng 9, bệnh viện tiếp nhận một bệnh nhi là bé trai 3 tuổi vào viện cấp cứu trong tình trạng lơ mơ, sốt hơn 38 độ C, suy hô hấp, được chuyển lên từ Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh.
Theo người nhà bệnh nhi, bé trai là học sinh một trường mầm non ở huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh, bị bỏ quên trên xe ô tô đưa đón ngày 13 tháng 9, sau gần 7 tiếng đồng hồ mới được phát hiện.
Qua khai thác bố thì thấy rằng là khi đứa trẻ tiếp xúc với con ở bệnh viện huyện thì tình trạng đứa trẻ đã hôn mê. Gia đình gọi hỏi thì đứa trẻ cũng không có đáp ứng.
Sau khi được lên bệnh viện đa khoa tỉnh Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh, được các bác sĩ ở đó.
Cấp cứu và cũng đã có trao đổi tham vấn với chúng tôi. Thì đứa trẻ đã được các cái xử lý các cái cấp cứu ban đầu theo tôi nghĩ cũng rất là tốt.
Và khi tình trạng đứa trẻ ổn định, tương đối ổn định về các cái chức năng sống thì được chuyển đến khoa điều trị tích cực nội Bệnh viện Nhi Trung ương.
Với biểu hiện rối loạn đông máu, suy thận, tiêu cơ vân, cháu được chẩn đoán là sốc nhiệt và điều trị theo phác đồ.
Qua 2 ngày điều trị, hiện tại cháu tỉnh táo, tiếp xúc tốt, đang được điều trị viêm phổi bằng kháng sinh.
Đang dần hồi phục. Hình ảnh chụp CT không thấy các tổn thương thần kinh khu trú.
Cái chẩn đoán của chúng tôi lúc đó là chẩn đoán một cái sốc nhiệt, thế và đã được thăm dò, tiếp cận điều trị, thế và theo dõi bệnh nhi.
Và cái tình trạng đến buổi sáng ngày hôm nay thì là cháu nó đã tỉnh táo, tiếp xúc tốt với cha mẹ và chức năng các cơ quan đang dần ổn định.
Và hy vọng rằng trong 1-2 ngày tới thì bệnh nhi có thể sẽ được cho ra viện.
Cũng trong sáng nay.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức cuộc họp khẩn chỉ đạo các ngành chức năng của huyện tập trung làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.
Công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh cũng đã vào cuộc điều tra.
Hiện Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh đã đình chỉ hoạt động của nhóm trẻ tư thục Đồ Rê Mí, nơi có bé 3 tuổi bị bỏ quên trên xe ô tô đưa đón.
Sáng nay, Công an tỉnh Thái Nguyên cho biết đơn vị đã quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng với Bùi Xuân Hồng.
Ở phường Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên về tội giết người.
Khoảng 18 h 30 phút ngày 14 tháng 9, Bùi Xuân Hồng trú tại phường Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên tới nhà em gái ruột là Bùi Thị Hà để giải quyết mâu thuẫn vay nợ.
Tới nơi trong nhà có bà Hà, ông Nguyễn Văn Thành, chồng bà Hà và anh Nguyễn Thành Vương là con rể bà Hà.
Sau khi có lời nhắc về khoản tiền mà anh Vương đang nợ, Hồng đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào người anh Vương, khiến anh Vương ngã gục xuống.
Trong lúc giằng co, Hồng dùng dao đâm vào bà Hà và ông Thành. Hậu quả bà Hà tử vong, anh Vương và ông Thành bị thương nặng. Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan công an điều tra.
Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh cho biết sáng nay đã mời Phạm Chí Linh, tạm trú huyện Tân Châu, là người đã dìm vợ xuống hồ bơi trong clip được lan truyền trên mạng xã hội lên làm việc.
Tại cơ quan công an, bước đầu Linh đã thừa nhận về hành vi của mình.
Clip chồng bạo hành.
Vợ dã man ngay tại hồ bơi được lan truyền xôn xao trên mạng xã hội. Vụ việc được xác định xảy ra tại huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Theo clip, cảnh bạo hành xảy ra tại hồ bơi của một gia đình, người chồng liên tiếp có hành động bạo hành vợ trước mặt con nhỏ.
Nạn nhân cho biết hai vợ chồng cưới nhau đã được 10 năm và đã có hai đứa con. Đây không phải là lần đầu tiên người vợ này bị bạo hành. Vụ việc đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Vụ nổ bom thư xảy ra mới đây.
Khu vực trung cư HH3A Linh Đàm, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã gây hoang mang trong dư luận với nhiều luồng thông tin trái chiều.
Sau khi tích cực vào cuộc, hai đối tượng gây ra vụ việc trên đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang lẩn trốn ở tỉnh Lai Châu.
Và ngay sau đây, truyền hình Công an Nhân dân sẽ gửi đến quý vị và các bạn những thông tin chính thức về vụ việc này.
Liên quan đến vụ nổ bom thư xảy ra cách đây không lâu tại trước khu vực cửa kiosk số 10 tòa nhà HH3 khu vực Linh Đàm.
Cho đến thời điểm hiện tại, Công an quận Hoàng Mai phối hợp với đội trọng án phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội đã tiến hành bắt giữ được các đối tượng liên quan đến vụ việc.
Tuy nhiên hiện nay thì trên mạng đang có rất nhiều luồng thông tin sai lệch liên quan đến vụ việc này.
Tuy nhiên là hiện nay các cơ quan chức năng đã khẳng định đây không phải là một vụ khủng bố mà chỉ là một cái vụ trả thù cá nhân do mâu thuẫn trước đây liên quan đến hoạt động cờ bạc bịp.
Chủ mưu chế tạo và gửi bom thư là Hà Huy Thuận và Phạm Hùng Cường.
Trước đây Thuận có từng mua của Phùng Văn Dũng và Trần Khánh Duy là hai trong năm bị hại, một điện thoại có phần mềm sửa đổi nội dung tin nhắn khi đã gửi.
Thế nhưng sau khi thanh toán khoản tiền 7 triệu đồng mua hàng thì phần mềm này không dùng được.
Thuận đã nhiều lần yêu cầu Dũng và Duy trả lại tiền, thế nhưng hai người này đều tắt máy.
Thuận bèn dùng số lạ giả làm người mua hàng, nhắn sẽ gửi điện thoại đến để hai người này cài phần mềm vào.
Tuy nhiên, thay vì gửi điện thoại thì hai đối tượng đã gửi một gói hàng gồm 4 kíp nổ và nhiều mảnh gạch dẫn đến vụ nổ như trên.
Đích của tôi là sau khi để chế tạo hộp quà đấy là để dọa người ta và mong muốn người ta trả lại tiền cho mình. Trả lại tiền gì? Trả lại cái khoản tiền mà tôi mua cái máy điện thoại mà không dùng được. Mình mua kíp nổ ở trên mạng và chế tạo trong khoảng 1 tiếng đồng hồ, hơn 1 tiếng đồng hồ. Mình chế tạo cái đấy thì là chỉ có người mở ra, người nào nhận thì người ta nó mới nổ thôi, chứ còn nó không gây một cái gì cả.
Ngay sau khi phát hiện có thông tin xảy ra vụ nổ tại Linh Đàm, cả hai đối tượng đã lập tức bỏ trốn khỏi địa phương cư trú.
Bên cạnh đó, bị hại trong vụ việc cũng liên quan đến hoạt động vi phạm pháp luật nên cố tình che giấu khiến công tác điều tra gặp rất nhiều khó khăn.
Các đối tượng là có sự chuẩn bị công cụ và chuẩn bị cái việc phạm tội từ trước.
Do đó là sau khi mà có thông tin.
Trên mạng là vụ nổ xảy ra ở hát Linh Đàm là làm nhiều người bị thương, là các đối tượng đã lẩn trốn và cắt đứt liên lạc với tất cả gia đình và người thân.
Các cái bản thân người bị hại cũng là người mới đến cư trú, tạm trú tại địa bàn.
Và là các thành phần đối tượng mà liên quan đến các hoạt động vi phạm pháp luật.
Đấy là kinh doanh mua bán các cái phần mềm cũng như là công cụ sử dụng cho cái việc đánh bạc.
Và đánh bạc bịp.
Chính vì thế cho nên là bản thân bị hại là cũng đã không hợp tác ngay từ đầu.
Sợ liên quan đến cái hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Do đó là che giấu cũng như là không khai báo thành khẩn ngay.
Đây là vụ bom thư đầu tiên xảy ra tại Hà Nội.
Tuy nhiên, điều đáng lo ngại hơn là đối tượng có thể mua kíp nổ qua mạng internet.
Vụ việc là lời cảnh báo cho hoạt động buôn bán vũ khí vật liệu nổ đang được chào bán công khai và tràn lan trên mạng internet hiện nay.
Do nợ nần, Nguyễn Thanh Hãn sinh năm 1995, trú huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên đã dùng súng điện đến tiệm vàng Ngọc Kim Cúc để cướp tài sản.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Phú Hòa vừa ra cáo trạng truy tố trước Tòa án Nhân dân cung cấp để xét xử đối với bị can Nguyễn Thành Hãn về tội cướp tài sản.
Cơ quan điều tra huyện Phú Hòa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thành Hãn.
Theo cáo trạng, vào sáng ngày 30 tháng 4, do bị nhiều người nhắn tin đòi nợ nhưng không có tiền trả nên Hãn đã nảy sinh ý định đi cướp tài sản tại các cửa hàng vàng trên địa bàn xã Hòa Thắng.
Hãn mượn mô tô của một người quen, sau đó tháo gương chiếu hậu, thay biển số, lấy súng điện, búa và điều khiển xe đến cửa hàng vàng Ngọc Kim Cúc của ông Đỗ Thanh Lịch ở thôn Đông Lộc, xã Hòa Thắng để cướp.
Khi bước vào hiệu vàng, Hãn giả vờ mua vàng, sau đó dùng búa đập vỡ kính tủ đựng vàng rồi cướp đi bốn sợi dây chuyền.
Phát hiện bị cướp, ông Lịch chi hô, Hãn dùng súng điện bắn vào ông Lịch, đồng thời bỏ chạy về phía cánh đồng để trốn thoát.
Tuy nhiên, người dân địa phương và lực lượng công an đã tiến hành tóm gọn đối tượng.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Mạnh Cường.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu phố 8, phường Bắc Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa, về tội giết người.
Còn về tội cố ý gây thương tích, Công an thị xã Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Mạnh Hiếu.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại số nhà 478 phố Đoàn Kết, phường Ninh Phong, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Nguyễn Hữu Hương, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại xã Quỳnh Thanh, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Phải nhận quyết định truy nã của Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình về tội vi phạm các quy định về bảo vệ động vật hoang dã quý hiếm.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.